Thưa quý vị, hiện nay thì các nhiệm vụ của đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025.
Tầm nhìn đến năm 2030 hay được gọi là đề án 06 đang bước vào những giai đoạn then chốt.
Để hoàn thành mục tiêu của năm hai nghìn hai mươi.
Vì vậy toàn lực lượng ở bốn cấp công an phải khẳng định vai trò tiên phong, gương mẫu.
Đi đầu triển khai thực hiện đề án 06, trong đó phải đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Và tập trung thực hiện tốt các dịch vụ công của lực lượng công an nhân dân.
Cải cách triệt để các thủ tục quy trình, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Và đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về đẩy mạnh thực hiện đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, thành viên Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Thủ trưởng các đơn vị trong Công an Nhân dân. Hội nghị được diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Và được kết nối đến công an các huyện xã ở 63 tỉnh, thành phố.
Ngày 6 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án 06. Bộ Công an xác định với tinh thần.
Vai trò gương mẫu đi đầu thực hiện đề án 06 đã tập trung chỉ đạo quyết liệt công an các đơn vị địa phương.
Xuyên suốt theo bốn cấp công an với từng yêu cầu, nhiệm vụ và lộ trình cụ thể.
Xác định việc thực hiện đề án là một trong những công tác trọng tâm của toàn lực lượng trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Thực hiện đề án 06, Bộ Công an có nhiệm vụ cung cấp 11 trên 25 dịch vụ công thiết yếu.
Trong đó đến nay đã hoàn thành tích hợp 7 trên 11 dịch vụ công.
Đối với 4 dịch vụ còn lại, dự kiến sẽ hoàn thành ngay trong tháng 4.
Hiện Bộ Công an cũng đã đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công ở mức độ 3, mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Với 224 dịch vụ công ở một số lĩnh vực.
Tại hội nghị, các ý kiến đã thẳng thắn làm rõ nhiều vấn đề.
Trong đó nhấn mạnh đến công tác bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Tại cơ sở, việc cấp căn cước công dân gắn chip điện tử và cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân còn nhiều hạn chế tồn tại.
Phân tích từ những nguyên nhân khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai đề án 06.
Các ý kiến cũng đã đề xuất những giải pháp kiến nghị khắc phục trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của công an các đơn vị địa phương.
Trong 3 tháng triển khai đề án 06 vừa qua.
Hiện nay các nhiệm vụ trong quá trình triển khai đề án 06 khó khăn hơn, phức tạp hơn và cũng chưa có tiền lệ.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục khẳng định rõ vai trò trách nhiệm của mình.
Không được để trùng xuống, tập trung giải quyết ngay những khó khăn vướng mắc.
Nếu không sẽ dẫn tới nguy cơ chậm tiến độ triển khai đề án 06.
Về nhiệm vụ công tác thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải thống nhất nâng cao nhận thức sâu sắc, đầy đủ về ý nghĩa và tầm quan trọng của đề án 06.
Xuyên suốt theo bốn cấp công an, nhất là thủ trưởng công an các cấp.
Tầm vị trí của cái công việc này là rất quan trọng.
Mà chính phủ đặt vấn đề là kiểm điểm hàng tháng.
Nếu chúng ta không kiểm điểm hàng tháng, chúng ta không có cái số liệu, không có dữ liệu, không có tình hình để báo cáo với chính phủ.
Tập trung làm tốt vai trò thường trực, tham mưu với chính phủ, cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong triển khai các nội dung của đề án.
Khó khăn đến đâu phải tháo gỡ ngay, phải đề xuất ngay, không để chần chừ không tháo gỡ.
Nếu các đồng chí có vấn đề gì khó nữa, không đề xuất được với cấp ủy hoặc là nó vênh với tinh thần của ban chỉ đạo của bộ.
Đồng chí báo cáo chúng tôi sẽ sắp xếp lực lượng, thời gian làm việc các địa phương tháo gỡ ngay cho các đồng chí.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu phải hoàn thành ngay việc thành lập tổ công tác rà soát dữ liệu tại cấp xã.
Đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng đủ sạch sống.
Trong đó, Bộ trưởng đặc biệt lưu ý việc làm sạch dữ liệu và duy trì thường xuyên hàng ngày việc bổ sung cập nhật dữ liệu dân cư.
Đây là yêu cầu có ý nghĩa sống còn đối với cơ sở dữ liệu dân cư.
Bây giờ hiện nay rất nhiều các nơi đang muốn kết nối này.
Nhưng mà mình đòi hỏi là những cái dữ liệu đó phải được sạch, phải được sống, phải được đúng, phải được đủ mới kết nối được.
Chứ còn nếu chúng ta kết nối với những cái cơ sở dữ liệu mà của các ngành khác mà lại không đảm bảo cái tiêu chí của chúng ta.
Thì cái dữ liệu chúng ta cũng bị ảnh hưởng.
Thì nội bộ chúng ta phải làm sạch cái dữ liệu của chúng ta đầu tiên.
Bây giờ tất cả những cái tồn tại C06 đã thông báo rồi. Đấy.
Những cái chưa sạch đó phải nhanh chóng khẩn trương.
Đấy, nay mai chỗ nào, đơn vị nào, cá nhân nào mà ẩu về cái này, làm bẩn dữ liệu này, phải kỷ luật.
Tôi đề nghị các đồng chí giám đốc công an địa phương phải quán triệt tinh thần rất quyết liệt, kiểm tra, đôn đốc, đánh giá.
Trách nhiệm từng cấp.
Đây là mệnh lệnh chiến đấu.
Đấy, cũng là kỷ luật công tác của lực lượng công an.
Bộ trưởng cũng yêu cầu thực hiện nghiêm việc thông báo đầy đủ mã số định danh cho công dân.
Triển khai cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện.
Gắn với cấp tài khoản định danh điện tử, tài khoản ngân hàng để thực hiện các tiện ích của đề án.
Đối với việc triển khai các dịch vụ công của lực lượng công an nhân dân trên môi trường điện tử.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện theo đúng tiến độ, cải cách triệt để các thủ tục quy trình.
Xác định đây vừa là tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Nhưng cũng là để phục vụ tốt công tác quản lý xã hội.
Và bây giờ định danh rất rõ rồi.
Phân cấp cũng rất cụ thể.
Dân không phải đi lên tỉnh nữa, huyện nữa để đăng ký cái này nữa.
Đăng ký ngay tại xã, tại nhà.
Mà phải làm chuẩn cái số hóa các dữ liệu.
Người dân không phải đến những cái trụ sở đó.
Đi lại ngoài đường cũng vắng hơn lên.
Không phải mất tiền mua vé xe đi lại.
Không mất thời gian, tiết kiệm.
Không biết bao nhiêu tiền ở những cái lợi ích này.
Đấy, cái lợi ích nó vô cùng lớn.
Để thực hiện đề án đúng tiến độ.
Bộ trưởng yêu cầu việc xây dựng và hoàn thiện các văn bản pháp luật.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống và dữ liệu.
Các đơn vị rà soát quy hoạch đường truyền.
Đồng thời đảm bảo nguồn nhân lực, kinh phí, phương tiện.
Đáp ứng việc thực hiện đề án 06 ở mức cao nhất.
Đối với công tác tuyên truyền, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ.
Phải đẩy mạnh hơn nữa bởi đề án 06 có nhiều nội dung mới.
Do đó cần tăng cường tuyên truyền vận động để cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Nắm, hiểu rõ những tiện ích của dịch vụ công.
Trong triển khai thực hiện đề án 06 đi vào cuộc sống một cách thiết thực, hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương những nỗ lực của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai
Trong quý 1, Đảng ủy, lãnh đạo cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã hoàn thành nhiều nội dung chương trình công tác, bảo đảm chất lượng tiến độ.
Nổi bật như tham mưu ban hành và tổ chức thực hiện chương trình công tác kiểm tra giám sát.
Năm 2022 của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Kế hoạch sơ kết việc thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, giúp Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ trì phối hợp với các tỉnh ủy, thành ủy thực hiện 11 kế hoạch kiểm tra giám sát chuyên đề.
Tại Đảng bộ công an các địa phương, đồng thời tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Kiện toàn lãnh đạo chỉ huy, đoàn kết thống nhất, xây dựng Đảng bộ cơ quan vững mạnh phát triển.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ trong quý 2, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ lưu ý đơn vị tiếp tục tham mưu.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương giúp Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác kiểm tra giám sát, tham mưu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Theo quy định của điều lệ Đảng, trong đó tập trung hoàn thiện, triển khai đề án nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của Ủy ban kiểm tra, cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác kiểm tra giám sát.
Tại cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Còn vào sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 4 năm 2022.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham dự hội nghị và báo cáo thông tin cụ thể về hai dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Đó là luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thông tin một số nội dung lớn của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh mục đích lớn nhất của cơ quan soạn thảo khi xây dựng luật.
Là hướng tới việc tinh giản biên chế, giảm chi ngân sách, cụ thể hóa và tạo cơ sở pháp lý.
Để đảm bảo thi hành quy định của Hiến pháp năm 2013 về quyền con người, quyền công dân.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, tương xứng hơn trong xây dựng hoạt động quản lý sử dụng các lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật khác.
Về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Khẳng định việc kiện toàn lực lượng bảo vệ dân phố, lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng hiện nay sẽ đảm bảo không làm tăng số lượng người hoạt động.
Không làm tăng chi ngân sách mà kiện toàn, tinh gọn, thống nhất một đầu mối.
Khắc phục được những chồng chéo mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng.
Tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý, cơ chế chính sách về xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở, xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở đảm bảo hợp lý về tổ chức.
Các thành viên tham gia có phẩm chất và năng lực, được trang bị các phương tiện thiết bị đủ sức hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Như vậy đây là lần đầu tiên ở một cái nghị quyết của Bộ Chính trị đã quy định rất rõ vai trò, vị trí pháp lý.
Chính trị của cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Và việc xây dựng dự luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Nhằm cụ thể hóa cái rất rõ nghị quyết 12 của Bộ Chính trị vừa mới ban hành.
Thông tin về sự cần thiết ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ về cơ sở pháp lý và thực tiễn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh việc hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt thống nhất của Đảng, Nhà nước trong thời gian qua.
Là sự cụ thể hóa hiến pháp để giải quyết những vấn đề thực tiễn về trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới. Theo thống kê từ năm 2009.
Đến năm 2021, toàn quốc đã xảy ra hơn 361.600 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết hơn 113.800 người, bị thương gần 357.000 người.
Tình trạng vi phạm khi tham gia giao thông vẫn còn diễn ra phổ biến.
Các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ diễn biến hết sức phức tạp.
Đã phát hiện xử lý hơn 40.000 vụ vi phạm pháp luật hình sự trên tuyến giao thông.
Tình hình nêu trên cho thấy an ninh con người trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Chưa được đảm bảo.
Và đây cũng chính là góc độ tiếp cận của cơ quan soạn thảo xây dựng luật.
Với mục tiêu cuối cùng là bảo vệ tính mạng, tài sản, quyền con người khi tham gia giao thông.
Chúng ta có thể hình dung là luật giao thông đường bộ năm
Là được quy định một cái bộ luật nhưng mà điều chỉnh đồng thời ba cái lĩnh vực.
Đó là cái lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thứ hai là lĩnh vực về hạ tầng đường bộ.
Và thứ ba là vận tải đường bộ.
Như vậy trong một cái đạo luật mà quy định cả ba cái lĩnh vực có cái tính độc lập.
Như vậy thì trong các cái quy định chi tiết đang còn có rất nhiều vấn đề bất cập không được điều chỉnh.
Và sau này chúng ta phải sử dụng các cái văn bản dưới luật để điều chỉnh.
Và điều chỉnh những cái văn bản dưới luật này.
Nó liên quan đến hạn chế các cái vấn đề hạn chế của quyền con người, quyền con người.
Thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng, cắt đường.
Chẳng hạn tôi nói chỉ một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc xử lý tai nạn giao thông không được quy định trong luật giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có, thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này thì không được rà soát để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn, có những mặt thì không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho cái lực lượng thực hiện chức năng.
Và cũng phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ tập trung điều chỉnh 6 nhóm chính sách.
Trong đó so với luật giao thông đường bộ năm 2008.
Dự thảo luật đã cụ thể hóa những biện pháp.
Cơ chế tổ chức giao thông an toàn, phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông.
Và khắc phục các bất cập là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời quy định về trách nhiệm của người điều khiển phương tiện.
Người liên quan và người có mặt tại hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Phát hiện, tiếp nhận, xử lý tin báo, cứu nạn cứu hộ tai nạn giao thông.
Điều tra, giải quyết, thống kê tai nạn giao thông.